Giải pháp hội nghị trực tuyến do Liên minh Comit cung cấp vừa được Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức vào chiều nay.
Tại sự kiện, đại diện Liên minh Commit đã thực hiện kết nối 7 đầu cầu dưới sự chứng kiến của Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thành Hưng.
Giải pháp họp trực tuyến nguồn mở trên nền tảng Jitsi có khả năng hoạt động trên tất cả hệ điều hành hiện có.
Với những tính năng đáng chú ý như là tổ chức hội họp trực tuyến, không hạn chế số điểm cầu tham gia.
Chia sẻ màn hình, trò chuyện qua chat riêng, ghi lại nội dung cuộc họp.
Tính bảo mật cũng được giải pháp chú trọng.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Thứ trưởng Nguyễn Thành Hưng đánh giá cao và kêu gọi các đơn vị có nhu cầu hội họp trực tuyến.
Ưu tiên lựa chọn giải pháp do doanh nghiệp Việt Nam cung cấp.